Nói về những tác phẩm thơ ca vừa thi vị vừa giàu triết lý đầy xúc cảm.
Công chúng sẽ nhớ ngay đến những tác phẩm của nhà thơ Lưu Quang Vũ.
Tuy chỉ sống 40 năm trên dương thế.
Nhưng những dấu ấn mà ông để lại cho đời vô cùng sâu đậm.
Ông là tác giả trẻ nhất được nhà nước trao tặng.
Giải thưởng Hồ Chí Minh về văn học nghệ thuật năm 2000.
Nhân kỷ niệm 76 năm ngày sinh của nhà thơ Lưu Quang Vũ.
Chúng tôi xin được giới thiệu về những vần thơ của ông.
Như một sự tưởng nhớ đến cây bút tài hoa này.
Nhưng ngực buồn chẳng xóa. Gió và tình yêu thổi trên đất tôi, gió và tình Nhà thơ Lưu Quang Vũ sinh năm 1900.
Tại xã Thiệu Cơ, huyện Hạ Hòa, tỉnh Phú Thọ.
Nói đến Lưu Quang Vũ.
Nhiều người nhớ đến những kịch bản sân khấu nổi tiếng Việt Nam.
Thập niên 80, thế kỷ 20.
Thế nhưng ít người biết.
Trước khi là một kịch tác gia nổi tiếng.
Lưu Quang Vũ là nhà thơ.
Và thơ mới chính là nơi để ông thể hiện những tâm tư.
cảm xúc cảm giác cảm giác
Thật của mình.
Lưu Quang Vũ thuộc lớp nghệ sĩ trưởng thành.
Trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Ông đến với thơ ca từ cuối những năm.
70 của thế kỷ 20.
Với khoảng 20 năm cầm bút.
Ông đã để lại cho đời hàng trăm bài thơ giá trị.
Lưu Quang Vũ mở đầu sự nghiệp cầm bút của mình.
Với phần hương cây.
Trong tập Hương cây bếp lửa.
In chung với nhà thơ Bằng Việt.
Ngay từ khi mới ra đời.
Tập thơ đã chiếm được rất nhiều cảm tình của bạn đọc.
Nội lực và sức sáng tạo dồi dào của nhà thơ.
Tiếp tục được bộc lộ qua.
Mây trắng của đời tôi.
Và Bầy ong trong đêm sâu.
Hai tập thơ xuất bản sau khi ông đã qua đời.
Lưu Quang Vũ có một cái may mắn.
Được sinh ra và lớn lên.
Ở một vùng quê kháng chiến.
Ngày đó, ngay trong một cái.
Căn nhà lợp mái cọ của.
Của vùng rừng đồi Phú Thọ.
Thì cha tôi đã tin.
Chắc rằng sau này con trai mình lớn lên.
Sẽ trở thành.
Bởi vì cái thiên hướng thơ ca.
Và cái tư chất của một người.
Làm nghệ thuật.
Nó đã bộc lộ.
Không chỉ đọc đâu.
Mà tôi cũng có một cả một cái quá trình.
Nghiên cứu về thơ của Lưu Quang Vũ.
Trong tất cả những sáng tác của ông.
Trong cái thời kỳ đầu.
Thì thơ trong trẻo.
Tất cả những cái bậc dạy.

Nhìn cuộc đời.
Nhìn cuộc sống.
Tất cả mọi thứ.
Nó đều xanh tươi.
Nó đều mơn mởn.
Nó đều rất đẹp.
Sau đấy là bắt đầu.
Những cái tiếng thơ của ông.
Nó đã đi vào thân phận.
Đi vào số phận.
Chính là thơ của tiếng nói phi sử thi.
Và mới đây nhất.
Gió và tình yêu thổi trên đất nước tôi.
Được xuất bản.
Cuốn sách là tuyển tập đầy đủ.
Nhất hành trình sáng tạo của ông, trong đó có những bài thơ chưa.
và sáng tạo của ông
Trong thơ Lưu Quang Vũ ở cái Cảm hứng công dân thì có những cái bài thơ mà anh Vũ viết năm 1970 còn ít được công chúng biết đến vì những lý do chủ quan khách quan. Và thơ anh Vũ thì lại rất dằn vặt, trăn trở, khắc khoải, suy nghĩ về lẽ sống, về ý nghĩa của cuộc chiến, vân vân. Và những bài đó.
Cái thời anh còn sống cũng như sau này.
Ít được giới thiệu.
Thí dụ những bài như là.
Bài Việt Nam ơi.
Người cùng tôi.
Hay là bài Trung Hoa.
Mặt tình yêu.
Thì cũng lần đầu tiên.
Đề cập đến ba cái mối tình.
Ba cái người phụ nữ.
Mà có ý nghĩa nhất.
Trong cuộc đời.
Cũng như trong sáng tác.
Của Lưu Quang Vũ.
Đó là Tố Uyên.
Người vợ đầu tiên.
Đó là Nguyễn Thị Hiền.
Và thứ ba thì chúng ta biết rồi.
Chị Xuân Quỳnh.
Lưu Quang Vũ có thể xem là một.
Trong những tên tuổi nổi bật.
Của văn học Việt Nam.
Nửa cuối thế kỷ 20.
Cái đóng góp rất là quan trọng của ông.
Chính là ở mảng thơ.
Mặc dù kịch của ông cũng rất là vĩ đại.
Gió và tình yêu.
Thủ chế đất nước tôi.
Có thể xem là một cái ấn phẩm.
Mà nó cũng đã.
Bao quát và.
Sưu tầm được khá là đầy đủ.
Những cái bài thơ.
Những tác phẩm tiêu biểu.
Của Lưu Quang Vũ.
Ở trong đó chúng ta có thể.
thấy khoảng một trăm ba mươi bài thơ
Thơ của Lưu Quang Vũ.
Các mảng đề tài nó cũng.
Rất là rộng lớn.
Đa dạng, phong phú.
Có lẽ có thể chia ra làm.
Hai mảng lớn nhất.
Thơ về Tổ quốc.
Về thế sự.
Và thơ về tình yêu.
Thế thì ở cả hai mảng này.
Thì Lưu Quang Vũ đều có.
Những cái bài thơ.
Đều có những tác phẩm.
Mà để lại.
Dấu ấn sâu đậm.
Trong lòng độc giả.
Và những bài thơ ấy đều có.
Những cái sức sống.
Rất là mãnh liệt.
Qua thời gian.
Lưu Quang Vũ là một tác giả.
Mà tôi đã yêu thích.
Từ cách đây hơn 40 năm.
Đấy, tức là thời.
Tôi cũng đã rất là yêu thơ.
Của Lưu Quang Vũ.
Đây là một cuốn sách quý.
Cho tất cả những người yêu thơ.
Ở Việt Nam.
Và yêu thơ Lưu Quang Vũ.
Khi mà tôi mua được cuốn sách này.
Chính tôi đã viết.
Để giới thiệu.
Cái cuốn sách đấy.
Thế và sau đấy.
Thì cũng đã cho.
Một em học sinh đọc.
Và sau đấy.
Thì chúng tôi đã dựng.
Thành video clip.
Như bao nhà thơ nổi danh khác.
Tình yêu là một nguồn cảm hứng lớn.
Trong thơ Lưu Quang Vũ.
Có những cảm nhận sâu sắc.
Về huyết thống.
Những vần thơ.
Thật xúc động.
Về cha mẹ con cái.
Với tình yêu đôi lứa.
Lưu Quang Vũ.
Vẫn là một tâm hồn.
Đa tình, đa cảm.
Vừa tha thiết.
Nâng niu hạnh phúc.
Vừa khao khát.
Những bến bờ mới lạ.
Những chân trời xa.
Có thể kể đến.
Những bài thơ tiêu biểu như.
Gửi một người bạn gái.
Viết về một người đàn bà.
Không có tên.
Cho Quỳnh những ngày xa.
Những người phụ nữ.
Đi vào trong thơ của Lưu Quang Vũ.
Đều rất là đẹp.
Đều rất là đáng trọng.
Thế và đều rất là thân thương.
Tình yêu có lúc đắm đuối.
Có lúc cào xé.
Thế nhưng mà cũng có những lúc.
Thực sự là trong sáng.
Mà tôi nghĩ rằng.
Họ không chỉ là người yêu.
Mà họ cũng chính là.
Một nguồn cảm hứng.
Để mà ông viết.
Để mà ông sáng tạo.
Và đồng thời.
Cũng chia ngọt.
Sẻ bùi với ông.
Thơ tình Lưu Quang Vũ.
Là một mảng thơ.
Được nhiều độc giả yêu thích.
Thơ ông đậm chất tự sự.
Nồng nàn, mãnh liệt.
Nhà thơ như độc thoại nội tâm.
Hấp dẫn người đọc.
Bởi những điều thật lòng.
Dễ đồng cảm và sẻ chia.
Ngoài mảng thơ tình.
Lưu Quang Vũ còn có.
Một mảng đề tài nổi bật khác.
Là ông viết về nhân dân.
Về quê hương đất nước.
Một đất nước có bề dày.
Văn hóa lịch sử.
có truyền thống kinh tế
Kiên cường bất khuất.
Một đất nước tươi đẹp, ân tình.
Tình yêu đất nước của Lưu Quang Vũ.
Trước hết là tình yêu với tiếng Việt.
Ông nhận diện tiếng Việt.
Từ những quan sát, những suy tư.
Những tìm tòi từ quá khứ.
Tình yêu tiếng Việt trong ông.
Là tình yêu của những âm thanh.
Quen thuộc trong cuộc sống hàng ngày.
Tiếng mẹ gọi trong hoàng hôn khói sẫm.
Cánh đồng xa cò trắng rủ nhau về.
Có con nghé trên lưng bùn ướt đẫm.
Nghe sạc xào gió thổi giữa cau tre.
Dậy nghe bốn bề thân thiết.
Người qua đường chung tiếng Việt cùng tôi.
Như vị muối trong lòng biển mặn.
Như dòng sông thương mến chảy muôn đời.
Thấy ở trong đó.
Một tình yêu rất sâu nặng của ông.
Với đất nước quê hương.
Dấu hỏi dựng suốt ngàn đời lửa cháy.
Một tiếng vườn rợp bóng lá cảnh vươn.
Nghe mát lạnh ở đầu mỗi tiếng suối.
Tiếng heo may gợi nhớ những con đường.
Khi ông vẽ với chúng ta một bức tranh rất là đẹp như thế.
Về tiếng Việt.
Mỗi thanh điệu tiếng Việt lại mang một vẻ đẹp riêng như thế nào.
Phải hiểu được rằng là.
Lưu Quang Vũ là yêu đất nước nguồn cội.
Cũng như giá trị văn hóa như thế nào.
Ôi tiếng Việt như đất cày như lụa.
Óng chê ngà và mềm mại như tơ.
Cái yêu nước ông nó thấm.
Và tôi thấy cái cách.
Thể hiện của ông nó rất riêng.
Và chính điều đó mọi người đều rất yêu thơ.
Lưu Quang Vũ.
Và những bài thơ của ông.
Có thể nói trong cuộc đời cũng ngắn ngủi.
Nhưng hơn 20 năm.
Ông đã để lại cho cuộc đời.
Những cái giá trị di sản văn hóa quá quý.
Bài tiếng Việt là một trong những bài.
Mà tôi rất là yêu thích.
Có người ca ngợi là thơ của ông là.
Giàu về thanh âm, về nhạc điệu.
Nhưng mà tôi lại cho rằng là thơ của ông.
Giàu trí tuệ và tình cảm.
Và có cái tính biểu tượng rất là cao.
Và chính điều đó.
Đã làm cho tất cả mọi người.
Ai đã đọc thơ Lưu Quang Vũ.
Thì sẽ không thể nào quên.
Cảm động khi đọc bài thơ tiếng Việt.
Của nhà thơ Lưu Quang Vũ.

Lê Tâm đã sáng tác nên ca khúc Tiếng Việt.
Gây được nhiều tình cảm cho khán giả.
Đầu năm 90.
Thì lần đầu tiên tôi đọc cái bài thơ đấy.
Mà mình đọc mà nước mắt mình cứ.
Thì lúc đấy là tôi nghĩ rằng là tôi phải làm thế nào đó.
Để cho cái bài thơ này được vang lên bằng âm nhạc.
Nó phải được hát lên.
Thế còn làm thế nào để làm được?
Thì cũng không phải lúc đấy tôi đã làm được.
Tôi thích cái đã.
Nhưng mà rồi thì đến phải mấy năm sau.
Đến năm 96.
Thì tôi mới viết cái bài này.
Trên cơ sở là.
Tôi chọn một ít cái màu sắc của cái điệu cò lả.
Và cái dân ca.
Hát ru ấy.
Trái đất rộng.
Bao thứ tiếng.
Việt quê ta.
Như lời ca.
Ôi sớm dậy.
Thân thiết nghe.
Thơ Lưu Quang Vũ.
Hấp dẫn người đọc.
Không chỉ ở khía cạnh mộng mơ.
Trữ tình êm dịu.
Mà còn có cả nỗi đau.
Là những diễn biến nội tâm phức tạp.
Với sắc điệu tự vấn.
Trăn trở suy tư.
Cùng chung mạch nguồn cảm hứng về đất nước.
Bài thơ đất nước đàn bầu.
Đã đem đến những cảm nhận và lý giải.
Về quá trình hình thành đất nước.
Với chiều sâu văn hóa.
Bề dày của lịch sử.
Tiếng đàn bầu cũng là tiếng nói của cha ông.
Đất nước trải qua vô vàn đau thương mất mát.
Nhưng luôn biết yêu thương trong nghĩa đồng bào.
Dân tộc trải xót xa nhiều.
Khổ, phải thương nhau mới sống được trên đời.
Những hoàng hôn chạng vạng cánh rơi.
Tôi ra sông nằm xoài trong bãi số.
Cảm xúc trong thơ của Lưu Quang Vũ.
Là tình yêu rất dung dị.
Ví đất nước.
Như cái cúc nạn mộng.
Và cả trong cái tập thơ ấy.
Là cái cảm xúc của ông đối với đất nước.
Ông yêu cuộc sống kể cả trong chiến tranh.
Và những con người rất là hồn hậu.
Thế thì tất cả những cái điều đấy.
Vào thơ của Lưu Quang Vũ.
Cách rất tự nhiên.
Ông thể hiện cái tình yêu.
Nó không phải là cái kiểu sôi nổi.
Không ồn ào.
Không phải là bỏng cháy theo cái cách.
Mà diễn ngôn ra bằng các ngôn từ hoa mỹ.
Mà ông thể hiện nó bằng chiều sâu.
thơ lưu quang vũ cũng đã đồng hành
Cùng với lịch sử dân tộc.
Đồng hành cùng với cuộc kháng chiến chống Mỹ.
Ở đó thì ông bày tỏ.
Rất là nhiều suy nghĩ trăn trở.
Về thời cuộc.
Hạn như bài Việt Nam ơi chẳng hạn.
Thì mình có thể thấy rằng là.
Cái giọng thơ của Lưu Quang Vũ.
Nó là một cái gam khác hẳn.
Một cách biết khác hẳn.
So với những người cùng thời.
Những người cùng thời khi mà viết.
Những bài thơ về Tổ quốc.
Về đất nước.
Thì nó chủ yếu sẽ là cái âm hưởng.
Tráng ca, anh hùng ca, ngợi ca.
Nhưng mà Lưu Quang Vũ lại nói nhiều.
Đến những cái dằn vặt, những cái trăn trở.
Những cái theo tôi chính cái.
Cái chỗ đó lại là cái rất là đặc biệt.
Của Lưu Quang Vũ.
Thơ của ông ấy.
Thì có thể người ta đọc một lần.
Người ta sẽ chưa cảm nhận được hết.
Nhưng mà càng đọc.
Thì người ta lại càng thấm thía.
Đọc những cái bài thơ Việt Nam ơi.
Hay là đất nước đàn bầu.
Dường như ở trong đấy chúng ta thấy.
Tình yêu và nỗi đau của Lưu Quang Vũ.
Thế nhưng mà cho đến bây giờ.
Khi chúng ta đọc lại.
Thì chúng ta thấy cũng vẫn có rất nhiều.
Điều mà Lưu Quang Vũ chở chăn.
Cũng chính là cái niềm chở chăn.
Của chúng ta hôm nay.
Khi nói về cảm hứng đất nước.
Trong thơ Lưu Quang Vũ.
Không thể không nhắc đến bài thơ.
Gió và tình yêu thổi.
Trên đất nước tôi.
Bài thơ đã xây dựng thành công hình tượng gió.
Để găm vào trong đó bao ý tình của nhà thơ.
Đó là ngọn gió.
Thổi suốt dọc dài lịch sử.
Hay đó cũng là tiếng gọi ngàn đời không khuất phục?
Nhà thơ cảm nhận đất nước.
Như con thuyền xuyên gió mạnh.
Lướt trên sóng dữ trùng khơi.
Tình yêu của Lưu Quang Vũ.
Nó hết sức là.
Có thể nói ông dùng một cái hình tượng.
Ao ước mình như là.
Một ngọn gió.
Để mà có thể ôm trọn nước non này.
Thế thì từ một cái cảm quan.
Của một thi sĩ.
Tức là với một cái tấm lòng thiết tha yêu đất nước.
Và có trí tuệ.
Có cái khao khát được cống hiến.
Yêu ở đây.
Nó cũng mang ở trong đó cả những nỗi đau.
Thơ của ông luôn luôn hướng con người.
Đến cái sự thanh cao.
Nhưng mà không xuôi chiều.
Mà thơ của ông luôn luôn.
Cái sự suy tưởng.
Ý thức trách nhiệm.
Và tình yêu đối với đất nước.
Nhưng được thể hiện bằng một cái.
Cái hình thức.
Có thể nói là.
Nó có một cái chiều sâu.
Của cái nhân văn.
Của cái văn hóa.
Nó thấm đẫm ở trong đấy.
Nôm nam thuổi.
Khắp đồng bông gạo trắng.
Bếp lửa tắt gió lại vùng than đỏ.
Nhưng tình yêu lòng một trời gió chung.
Khi ngàn cây bông lật lá sang chiều.
Những mối tình.
Trong gió bão tìm nhau.
Với thơ Lưu Quang Vũ thì tôi lại thấy một cái.
Tâm thế rất là vạm vỡ.
Và một cái tình yêu rất là lớn lao.
Dành cho đất nước.
Dành cho quê hương.
Cái tâm thế đấy.
Thực sự là làm cho tôi cảm thấy bị choáng ngợp.
Cũng như là.
Tạo một cái cảm hứng rất lớn.
Để sáng tác cái bài hát.
Gió và tình yêu thổi trên đất nước tôi.
Có thể thấy.
Cảm hứng bao trùm phần lớn thơ Lưu Quang Vũ.
Là xót thương số phận dân tộc.
Và cái nhìn trực diện chiến tranh.
Thơ Lưu Quang Vũ phần lớn được viết theo thể thơ tự do.
Cảm xúc tự nhiên.
Ngôn từ hình ảnh mới lạ.
Có sự kết hợp hài hòa mạch cảm xúc.
Và triết lý.
Mặc dù cuộc đời ngắn ngủi.
Nhưng sự nghiệp văn học mà ông để lại.
Vô cùng phong phú.
Và mang nhiều giá trị.
Hơn 20 năm cầm bút.
Lưu Quang Vũ đã để lại một khối lượng tác phẩm văn học đồ sộ.
Và sự sẻ chia, trăn trở.
Với số phận của nhân dân.
Tình yêu với Tổ quốc.
Là dấu ấn mà thơ ông để lại cho thế hệ hôm nay và mai sau.
Những bài thơ của Lưu Quang Vũ nó đã có một cái tuổi đời có thể nói là.
Hơn nửa thế kỷ.
Thế nhưng mà.
Sức sống của nó.
Tôi mới cho rằng là.
Vẫn rất là mãnh liệt.
Vẫn rất nhiều bạn đọc yêu mến thơ của Lưu Quang Vũ.
Và đọc những bài thơ viết về quê hương đất nước.
Tức là nguồn cội của Lưu Quang Vũ.
Thì mình còn cảm nhận được cả những giá trị lịch sử.
Giá trị văn hóa.
Khi ngàn cây bông lật lá.
Những mối tình.
Trong gió bão.
Khi em về tóc ngợp gió đê cao.
Trong gió là những hạt giống trên tay.
Đất nước tôi như một con thuyền.
Lướt trên sóng nhưng ngược buồm trắng xóa.